Sáng nay 11 tháng 3 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 32 cho ý kiến vào dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu khai mạc phiên họp.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhận định.
Đây là phiên họp có nhiều nội dung quan trọng như cho ý kiến về 5 dự án luật và một dự thảo nghị quyết về xử lý tiền nợ thuế, tiền phạt, tiền phạt chậm nộp.
Thông qua các nghị quyết về sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện và cấp xã giai đoạn hai nghìn.
Quy định chức vụ chức danh có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng, thiếu tướng chưa được quy định cụ thể trong Luật Công an Nhân dân năm 2018.
Do đó, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các cơ quan hữu quan cần tập trung thảo luận để bảo đảm chất lượng của phiên họp.
Về các nội dung của luật sửa đổi, bổ sung một số điều luật kiểm toán nhà nước được lấy.
Sáng nay, hiện cơ quan trình và cơ quan thẩm tra còn nhiều quan điểm khác nhau.
Cụ thể, chỉ có 5 trên 13 nội dung chỉnh sửa của dự thảo được hai bên đồng thuận.
Các vấn đề về đối tượng luật, quyền xử lý vi phạm hành chính, thời hạn lập kiểm toán và gửi báo cáo kiểm toán, vấn đề thẩm quyền xử lý vi phạm hành chính.
Tuy nhiên, theo đại diện của cơ quan soạn thảo văn bản cho rằng.
Việc ban hành quyết định xử lý vi phạm hành chính là quy định cần thiết để bảo đảm tính thực thi của các quyết định kiểm toán.